Thứ trưởng Bộ Y tế đã 5 lần cập nhật, sửa đổi hướng dẫn sàng lọc trước tiêm, xử lý sự cố bất lợi sau tiêm chủng.
Giả thuyết gây lo ngại về sự tiến hóa của biến chủng Omicron.
Con gái mất vì Covid-19, ông ngoại dắt hai cháu ra sống ở nghĩa địa, tiếng khóc nghẹn lòng.
Omicron, Nam Phi báo động về một điều chưa từng thấy.
Xin chào quý khán giả đang theo dõi tin tức dịch Covid-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Khi dịch bệnh đang có diễn biến vô cùng phức tạp, thì việc lắng nghe những tin tức mới nhất sẽ thực sự giúp quý vị bám sát thời cuộc, hiểu rõ hơn.
Và công tác phòng chống dịch của Việt Nam cũng như địa phương bạn sinh sống.
Ngay lúc này, chúng tôi xin chuyển đến quý vị những tin tức mới nhất liên quan đến ca mắc mới và tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Liên quan đến vụ đánh nữ sinh ở Thanh Hóa do ăn trộm chiếc váy 160.000 đồng.
Mới đây vụ việc này đã khiến rất nhiều người dân tụ tập theo dõi. Điều này là không nên các quý vị nha.
Vì tình hình dịch Covid-19 tại Thanh Hóa cũng đang vô cùng phức tạp đấy ạ.
Mặc dù phường Lam Sơn không phải nằm trong vùng dịch, tuy nhiên, huyện Vĩnh Lộc đã phát hiện ổ dịch mới liên quan đến các trường học và cụm dân cư với 28 trường hợp mắc Covid-19.
Trong đó có 25 ca liên quan đến trường Trung học phổ thông Vĩnh Lộc.
Và trường trung học cơ sở xã Vĩnh Phúc.
Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 huyện Vĩnh Lộc đã đưa các ca mắc mới vào khu cách ly điều trị theo quy định.
Đồng thời, cho học sinh hai trường có F tạm thời dừng hoạt động, phong tỏa diện hẹp tại các khu vực dân cư có F.
Và tập trung lực lượng khẩn trương truy vết, cách ly, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp liên quan.
Để đáp ứng công tác thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ở tầng 1 trên địa bàn.
Huyện Vĩnh Lộc đã chuyển toàn bộ khu cách ly tập trung tại xã Ninh Khang.
Thành khu điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo nhận định của ngành y tế tỉnh Thanh Hóa, ổ dịch Covid-19 tại huyện Vĩnh Lộc là từ cộng đồng lây vào trường học.
Và từ trường học tiếp tục lây sang cụm dân cư.
Chỉ số xét nghiệm của các ca mắc cho thấy ổ dịch này đã qua nhiều chu kỳ lây nhiễm.
Dự báo số ca mắc sẽ tiếp tục gia tăng, đặt ra thách thức rất lớn cho công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Ngoài ra mỗi địa phương như huyện Triệu Sơn, Như Thanh, Thọ Xuân, Đông Sơn, Thiệu Hóa, Hậu Lộc.
Thị xã Nghi Sơn, thành phố Thanh Hóa, thành phố Sầm Sơn đều ghi nhận từ 1 đến 11 ca mắc mới.
Hiện tại, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các cấp ở tỉnh Thanh Hóa đang khẩn trương truy vết.
Nhằm sớm phát hiện các trường hợp F và các trường hợp nguy cơ cao.
Tính từ đợt dịch thứ tư trở lại đây, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 2.875 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 1.854 trường hợp được điều trị khỏi và ra viện, 12 ca tử vong.
Tỉnh đã tiêm được hơn 2,8 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Như vậy, đứng trước dịch bệnh đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Rất mong người dân chúng ta hãy giữ khoảng cách an toàn.
Không nên tụm năm tụm ba và tiếp xúc với nhiều người như vậy quý vị nha.
Tin tiếp theo liên quan đến hướng dẫn sàng lọc trước tiêm, xử lý sự cố bất lợi sau tiêm chủng.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, tính đến nay, đây là lần thứ 5 Việt Nam cập nhật sửa đổi hướng dẫn sàng lọc trước tiêm.
Cụ thể, tại hội nghị tập huấn trực tuyến an toàn tiêm chủng, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trường Sơn, Thứ trưởng Bộ Y tế tiếp tục khẳng định.
Tiêm vaccine đóng vai trò then chốt trong ngăn ngừa dịch bệnh.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo các quốc gia đẩy mạnh, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay, Bộ Y tế có 5 lần cập nhật, sửa đổi hướng dẫn sàng lọc trước tiêm và xử lý sự cố bất lợi sau tiêm chủng.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn, khi có sự cố trong tiêm chủng xảy ra ở bất kỳ cấp độ nào, Hội đồng chuyên môn y tế các cấp đã họp, đánh giá và đưa ra những kết luận kịp thời.
Nhắc lại những sự cố đau thương xảy ra gần đây, như bốn công nhân ở Thanh Hóa hay ba trẻ em ở Hà Nội, Bắc Giang và Bình Phước tử vong sau tiêm vaccine.
Thứ trưởng lưu ý, bên cạnh việc phân tích các nguyên nhân dẫn tới sốc phản vệ và các biện pháp cấp cứu tại các cơ sở tiêm chủng.
Hội nghị là dịp để các đơn vị y tế củng cố kiến thức, tăng cường năng lực, tổ chức hệ thống cấp cứu, xử trí để tránh các sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Tại Việt Nam, tính tới sáng mùng 4 tháng 12, gần 127 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm, tỷ lệ bao phủ mũi 1 là 93% cho người từ 18 tuổi trở lên, con số này với mũi 2 là hơn 70%.
Để đảm bảo mục tiêu cao nhất là an toàn tiêm chủng, từ khi chuẩn bị tiếp nhận những lô vaccine đầu tiên tới nay.
Bộ Y tế và ngành y tế liên tục tổ chức các chương trình đào tạo, tập huấn an toàn tiêm chủng cho toàn tuyến với sự tham gia của các chuyên gia đầu ngành về vaccine, cấp cứu, hồi sức, tim mạch.
Tiếp đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 1677 ngày 4 tháng 12 năm 2021 gửi các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Sau gần 2 tháng thực hiện nghị quyết số 128.
NQCP ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, tình hình dịch bệnh COVID-19 cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịch vẫn diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương, một số nước đã xuất hiện biến chủng mới Omicron.
Để tiếp tục vừa kiểm soát phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm đời sống nhân dân, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương chỉ đạo các cấp thực hiện đúng tinh thần.
Nghị quyết số 128 nqcp ngày 10 tháng 11 năm 2021 của Chính phủ về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Chủ động đánh giá mức độ nguy cơ sát thực tế để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Không gây ách tắc, cản trở hoạt động sản xuất, kinh doanh và ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, đồng thời bảo đảm thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K.
Đẩy mạnh hơn nữa tốc độ tiêm vaccine an toàn, khoa học, hiệu quả và các biện pháp phòng chống dịch.
Của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Có thể thấy, đứng trước biến thể mới này, Việt Nam đã ngay lập tức lập phương án và chuẩn bị cho mình.
Những điều kiện tốt nhất để tránh sự lây lan của Omicron.
Chuyển đến các tin tức khác, tại Thái Bình, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Thái Bình.
Trong 24 ngày qua, toàn tỉnh Thái Bình đã có 781 bệnh nhân COVID-19 được điều trị khỏi bệnh.
Xuất viện về nơi cư trú, lưu trú thực hiện theo dõi, cách ly tại nhà theo quy định.
Tại hai cơ sở trọng điểm chuyên điều trị bệnh nhân COVID-19 có biểu hiện nặng là Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh và Bệnh viện Nhi Thái Bình hiện chỉ còn đang điều trị cho 46 bệnh nhân.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, đợt dịch cao điểm diễn ra trong 24 ngày gần đây tại Thái Bình.
Đã ghi nhận hơn 1.200.
Ca F, số trường hợp bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trở về nhà đã khoảng gần 3 phần tư.
Điều này góp phần làm giảm tải cho các cơ sở y tế trên địa bàn đảm nhận thu dung, điều trị bệnh nhân.
Các địa phương có cơ sở để điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch linh hoạt, phù hợp hơn.
Đối với việc tổ chức hiếu hỉ, Ủy ban nhân dân các phường xã tiếp tục tuyên truyền, vận động nhân dân hạn chế.
Tiết giảm quy mô, hướng dẫn kiểm tra giám sát việc thực hiện các biện pháp về phòng chống dịch theo quy định.
Ghi nhật ký thực hiện, tuân thủ nghiêm thông điệp 5K.
Như vậy, sau gần 20 ngày kể từ khi thành phố Thái Bình tạm dừng các hoạt động vui chơi.
Giải trí, ăn uống tại chỗ vì dịch bệnh COVID-19. Đến nay, các dịch vụ này đều đã được phép hoạt động trở lại.
Thời gian qua, bên cạnh việc tích cực tập trung điều trị F, Sở Y tế Thái Bình cũng ban hành hướng dẫn.
Về việc cách ly tại nhà áp dụng đối với tất cả đối tượng nguy cơ, trường hợp không đủ điều kiện.
Hoặc không tuân thủ cách ly tại nhà theo quy định thì mới phải thực hiện cách ly tập trung.
Theo đó, cách ly tại nhà đối với người được xác định là F1, người đến vào tỉnh từ vùng cấp độ 4.
Tạm thời cách ly tại nhà đối với F2.
Căn cứ trên hoạt động truy vết, đánh giá nguy cơ, thời gian tiếp xúc lần cuối với F1.
Cùng với kết quả xét nghiệm lần một âm tính SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR của F1.
Kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 của chính F2 nếu có, để kết thúc cách ly tại nhà đối với F2.
Và yêu cầu tiếp tục theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tính từ lần cuối tiếp xúc với F1.
Chuyển sang những diễn biến mới nhất về Đà Nẵng.
Hiện tại một chốt kiểm dịch Covid-19 ở cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng sẽ tạm dừng hoạt động.
Từ trưa mùng 4 tháng 12, thành phố vẫn tiếp tục duy trì 5 chốt ở nhà ga, sân bay, bến xe, cảng biển và âu thuyền.
Đại tá Trần Đình Trung, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Từ 12 giờ cùng ngày, công an thành phố sẽ tạm dừng hoạt động tại các chốt kiểm soát dịch COVID-19 ở cửa ngõ.
Theo đó, 10 chốt kiểm soát sẽ tạm dừng hoạt động nằm trên đường Tạ.
Quang Bửu, quận Liên Chiểu, đường Hoàng Văn Thái, quận Liên Chiểu, đường Nguyễn Tất Thành nối dài.
Đường dẫn hầm cầu Hải Vân, huyện Hòa Vang, quốc lộ 14B, huyện Hòa Vang, quốc lộ 1, xã Hòa Phước, quốc lộ 14B.
Gần quán D89 huyện Hòa Vang, đường 14G, chân núi Thần Tài huyện Hòa Vang, tỉnh lộ 605, đoạn lên núi Bồ Hồ huyện Hòa Vang.
Dự án được tổ hợp du lịch giải trí Coco Bay.
Đường Trường Sa, quận Ngũ Hành Sơn, điểm cuối đường Trần Đại Nghĩa, quận Ngũ Hành Sơn.
Đà Nẵng sẽ tiếp tục duy trì 5 chốt ở ga đường sắt Đà Nẵng, bến xe trung tâm thành phố.
Cảng Đà Nẵng, Âu thuyền Thọ Quang, ga nội địa, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Thường trực Thành ủy Đà Nẵng đã ban hành công văn liên quan việc tăng cường thực hiện biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Công văn yêu cầu thực hiện tốt ba trụ cột trong công tác phòng chống dịch.
Gồm cách ly nhanh nhất, hẹp nhất, nghiêm ngặt nhất có thể. Có mục tiêu và lộ trình để có giải pháp phù hợp.
Hiệu quả, sớm kết thúc cách ly, phong tỏa, xét nghiệm thần tốc, nhanh hơn tốc độ lây lan của dịch.
Bảo đảm khoa học, hợp lý, hiệu quả, tiết kiệm.
Thường trực Thành ủy Đà Nẵng yêu cầu ngành y tế sẵn sàng thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và kế hoạch bảo đảm số giường hồi sức cấp cứu tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh, đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ cao nhất.
Các quận, huyện hoàn thiện kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín.
Tại cộng đồng để đáp ứng khi có dịch xảy ra.
Có lẽ câu chuyện này sẽ khiến cho quý vị cảm thấy quý trọng hơn cuộc sống có đầy đủ mẹ cha.
Từ ngày con gái mất vì Covid-19, ông Lê Văn Giàu, 52 tuổi, xã An Thủy, Ba Tri, Bến Tre.
Đành dắt cháu về chăm.
Cả ba sống trong chiếc láng dựng giữa nghĩa địa.
Chuyến xe khách Bến Tre Sài Gòn 4 giờ rưỡi sáng ngày 17 tháng 11.
Đối với ông Giàu có lẽ là hành trình dài và nhiều nước mắt nhất cuộc đời.
Bởi vì hôm ấy là ngày ông lão ký đơn xác nhận con gái mình đã mất vì Covid-19.
Và đón đứa cháu 18 tháng tuổi bị bỏ lại suốt thời gian dài trong mái ấm tình thương.
Con lên thành phố 13 năm, về nhà đôi ba lần tôi còn chưa kịp biết mặt cha hai đứa cháu là ai.
Thì hôm nay đã mất tất cả, ông lão khóc thành tiếng.
Vài năm trước, nghĩ mình đã ở tuổi gần đất xa trời.
Ông Giàu mới gom góp mua một mảnh đất ở nghĩa địa làm chỗ sau này nằm xuống.
Ấy thế mà chẳng có nhà cửa, hai ông cháu cũng quyết định khăn gói.
Dựng cái láng trên chính mảnh đất nghĩa địa làm nơi nương tựa.
Năm trước, chị Nghĩa quay về, trên tay ẵm theo đứa nhỏ 5 tháng tuổi.
Ông Giàu gặng hỏi con gái mãi mới biết chị ở Sài Gòn, rổ rá với người đàn ông gốc Bắc.
Có một đứa con.
Thế nhưng về nhà một ngày, chị chỉ để lại câu nói.
Con làm xưởng gỗ, rất ổn, cha đừng lo cho con, rồi lại bỏ đi biệt tích.
Ông lão không ngờ đó là lần cuối cùng ông nhìn thấy đứa con gái yêu thương.
Buổi chiều ngày 27 tháng 8, một số máy lạ gọi đến mách cho ông Giàu một điềm chẳng lành.
Bên kia đầu dây, công an hỏi ông Lão có phải là thân nhân của chị Lê Thị Nghĩa, 31 tuổi.
Ông Giàu vừa gật đầu thì nước mắt đã lưng tròng.
Con gái tôi mất vì Covid-19, hôm đó đứa cháu 15 tháng tuổi vẫn còn nằm nguyên bên thi thể mẹ.
Họ đưa con gái về Bình Hưng Hòa để thiêu, còn đứa cháu thì không ai nhận nên đã đưa vào mái ấm.
Tôi nghe tới đó thì choáng váng, không còn suy nghĩ được gì nữa.
Thành phố Hồ Chí Minh mở cửa trở lại, ông lão đã lặn lội bắt chuyến xe lên mái ấm để đón cháu.
Nhìn đứa cháu bé nhỏ tên Bảo, chỉ ú ớ nói được vài từ, suốt dọc đường trở về quê mà ông không cầm được nước mắt.
Người ta nói nghèo vậy có nuôi nổi không?
Không thì có thể để cho cháu ở mái ấm, cũng có người sẽ tới nhận nuôi.
Nhưng mà nó là máu mủ tôi mà, nên có nghèo cách nào thì tôi cũng đón cháu trở về quê nhà, sống cùng với mình.
Ông Giàu bật khóc.
Căn nhà chỉ được dựng tạm bợ bằng cột chèo, vài tấm tôn, xung quanh bốn bề là nghĩa địa chắn lối.
Ông Giàu bảo sợ nhất là vào những ngày gió bão, mưa như trút nước.
Ông cháu lúc nào cũng ướt như chuột lột.
Đồ đạc trong nhà thì người ta bỏ bãi rác ngày Tết, tôi đi nhặt lại, giường thì bị hư bệnh viện cho.
Quần áo giày dép thì người ta cho đồ cũ, tôi cũng không có đi đâu xa, nên có bao nhiêu là tôi cũng đủ bấy nhiêu à.
Từ ngày về sống với ông ngoại, Bảo ngoan lắm, mấy đêm đầu nhớ mẹ cậu bé hay khóc, thấy chị hai giống mẹ, cả ngày cậu bé bám không rời.
Chẳng biết mặt bố của hai đứa cháu là ai, ngần ấy năm cũng không nhận được một cuộc điện thoại hỏi thăm.
Thế nhưng ông Giàu tự nhủ nhất định sẽ nuôi nấng hai đứa thành người.
Ông Giàu khóc.
Vi giờ đã lớn, ở nhà thì biết giúp tôi làm việc, trông em, vệ sinh cho em, xung quanh nhiều mồ mả thật, nhưng mà sống quen nên ăn uống, ngủ nghỉ thì đều bình thường.
Chỉ có một lần nó thấy tôi ốm, nó mới bảo sao không tìm căn trọ để ở.
Tôi chỉ biết khóc, vì tôi biết đời tôi đến đây là không làm nổi nữa rồi.
Chỉ mong sau này tôi mất, Vi đã đủ sức lo cho em.
Có căn nhà để che cái nắng cái mưa.
Đứng trước Omicron, biến chủng Omicron có thể đã âm thầm tiến hóa trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch.
Làm dấy lên lo ngại về khả năng người nhiễm HIV trở thành lồng ấp virus.
Biến chủng Omicron với số đột biến nhiều đáng lo ngại đang là tâm điểm các cuộc nghiên cứu của giới khoa học.
Một trong những câu hỏi được quan tâm là biến chủng này xuất hiện như thế nào?
Đến nay, nhiều giả thuyết về nguồn gốc của Omicron đã được đặt ra.
Trong số đó, giả thuyết Omicron là.
Sản phẩm quá trình tiến hóa của virus trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch.
Nhận được sự quan tâm hơn cả.
Để trả lời cho câu hỏi về nguồn gốc của một biến chủng cụ thể.
Một trong những công cụ quan trọng nhất mà giới khoa học sử dụng là nghiên cứu bộ gen di truyền.
Từ đó xác định những manh mối về quá trình tiến hóa của virus.
Tại những nơi chưa có nhiều ca lây nhiễm cộng đồng, phương pháp phổ biến là sử dụng cây gia phả của virus.
Khi kiểm tra các đặc điểm trình tự gen, có thể xác định virus đến từ đâu.
Giáo sư Trevor.
Beth Ford, chuyên gia nghiên cứu tại trung tâm nghiên cứu Fred Hutchinson nói.
Sau đó, thông qua thu thập mẫu bệnh phẩm tại khu vực khác qua thời gian.
Các nhà khoa học có thể quan sát sự xuất hiện của các đột biến cho đến khi virus biến đổi đáng kể.
Và trở thành một chủng khác.
Ví dụ, nếu Omicron xuất hiện sau khi lây lan trong cộng đồng.
Con người ở một nơi không có giám sát y tế.
Điều này đồng nghĩa với việc biến chủng mới không thực sự lây lan mạnh như cảnh báo.
Ông Bedford nhận xét.
Chúng ta mới chỉ nhìn thấy một số ít ca lây nhiễm thông qua di chuyển đến một vài quốc gia.
Điều này cho thấy biến chủng không thực sự lây lan nhanh.
Nhưng nếu Omicron tiến hóa trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch và chỉ mới phát tán ra cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa virus đã lan rộng trong khoảng thời gian ngắn hơn nhiều so với các biến chủng khác.
Là dấu hiệu cho thấy khả năng truyền nhiễm nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Bất kể nguồn gốc của biến chủng Omicron là từ đâu.
Các nhà khoa học cảnh báo sự xuất hiện của biến chủng này là lời cảnh.
Tỉnh nguy cơ cho những người suy giảm miễn dịch trở thành lồng ấp các biến chủng nguy hiểm khác trong tương lai.
Tình hình đặc biệt khẩn cấp tại châu Phi, nơi hàng triệu người mắc HIVS mà không được tiếp cận thuốc điều trị.
Do đó, để có thể chấm dứt đại dịch, cần bảo vệ những người yếu thế.
Suy giảm miễn dịch và có nguy cơ mắc COVID-19.
Tin tức thế giới đang được rất nhiều người quan tâm, đặc biệt liên quan đến biến thể mới Omicron.
Mới đây, số người tiêm vaccine một ngày tại Mỹ đã tăng kỷ lục.
trong bối cảnh ít nhất mười ba
10 bang đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Thông tin được công bố trong bối cảnh ít nhất 10 bang của Mỹ đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trong đó có 2 ca lây nhiễm cộng đồng tại bang Minnesota và Hawaii.
Tốc độ tiêm chủng tại Mỹ đạt đỉnh vào hồi tháng 4.
Với mức trung bình là 3,4 triệu mũi một ngày sau khi lượng lớn vaccine được xuất xưởng.
Sự xuất hiện của biến chủng Delta cũng thúc đẩy người dân Mỹ đi tiêm với mức trung bình gần 1 triệu liều vaccine một ngày.
Vào những tháng cuối mùa hè.
Con số này vượt ngưỡng 1,5 triệu liều một ngày hồi giữa tháng 11.
Trong đó, nhiều người tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thống kê của CDC cho thấy 70% người Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Trong khi gần 60% dân số đã tiêm đầy đủ.
Tỷ lệ tiêm chủng tại Mỹ vẫn tiếp tục tăng lên nhưng với tốc độ chậm.
Khi nước này mất 4 tháng để tăng từ 50% lên 60%.
So với chưa đầy một tháng để tăng từ 30% lên 40%.
Và 2 tháng để tăng từ 40% lên 50%.
Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 2 tháng 12 công bố hàng loạt biện pháp mới.
Nhằm ứng phó COVID-19, siết chặt quy định xét nghiệm với hành khách đi lại.
Và tăng cường nỗ lực tiêm chủng.
Ông cũng hối thúc đất nước, đặc biệt là các đối thủ chính trị.
Đồng lòng ủng hộ chiến lược chống dịch mới.
Loạt biện pháp mới nhằm thể hiện chính quyền Biden đang làm mọi thứ để ngăn chặn đại dịch.
Cản trở nỗ lực phục hồi kinh tế và tránh được gián đoạn kỳ nghỉ lễ cuối năm.
Ông chủ Nhà Trắng đã mang tới sự ổn định sau những năm hỗn loạn dưới thời tiền nhiệm.
Của Donald Trump, nhưng các biến chủng nCoV lại liên tục đặt ra thử thách.
Và khiến tỷ lệ ủng hộ ông sụt giảm mạnh.
Biến chủng Omicron được Nam Phi thông báo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào tuần trước.
Sau đó, được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng này.
Làm tăng lo ngại về làn sóng lây nhiễm nguy hiểm và báo hiệu cuộc chiến với đại dịch.
Vẫn chưa kết thúc. Các nhà khoa học cho rằng cần nghiên cứu thêm để xác định.
Nguồn gốc các đột biến của Omicron, ảnh hưởng của chúng tới độc lực.
Cũng như khả năng lây truyền của biến chủng.
Mới đây, Nam Phi đã đưa ra một cảnh báo là biến thể Omicron có khả năng lây nhiễm cao.
Đang hoàn thành ở Nam Phi đã khiến cho số trẻ em dưới 5 tuổi phải nhập viện tăng bất thường.
Cố vấn y tế hàng đầu do chính phủ Nam Phi nhận định.
Sự gia tăng báo động này có thể đặt một cuộc chiến chống Covid-19 toàn cầu.
Vào một giai đoạn mới giữa bối cảnh biến thể Omicron đang lây lan ra nhiều quốc gia trên thế giới.
Các nhà khoa học Nam Phi cũng cho biết biến thể mới đang lan nhanh hơn bất kỳ biến thể nào trước đó.
Trong một cuộc họp báo trực tuyến, cố vấn chính phủ Nam Phi Wasila Chassas.
Đã nói về tình hình tại tỉnh Gauteng, nơi mà chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến thể mới.
Rõ ràng, tại Gauteng, sự gia tăng hàng tuần về số ca mắc và số ca nhập viện cao hơn so với trước đó.
Chúng tôi đã chứng kiến sự tăng mạnh.
Số ca nhập viện ở mọi nhóm tuổi, nhưng đặc biệt đáng chú ý là những trẻ dưới 5 tuổi.
Chuyên gia này cũng cho biết tỷ lệ này ở những người dưới 5 tuổi hiện cao thứ hai.
Chỉ sau những người trên 60 tuổi. Xu hướng đang diễn ra hiện nay rất khác với những gì chúng tôi từng chứng kiến trước đó.
Đó là sự gia tăng đặc biệt trong số ca nhập viện ở trẻ dưới 5 tuổi.
Chúng ta thường chứng kiến trẻ em không bị tác động nặng bởi dịch COVID-19 trước đây.
Và không có nhiều ca nhập viện.
Tuy nhiên, trong làn sóng thứ ba.
Số bệnh nhân nhập viện là trẻ em dưới 5 tuổi và thanh thiếu niên đã gia tăng.
Vào lúc bắt đầu làn sóng dịch lần thứ tư, chúng tôi đã chứng kiến sự tăng mạnh ở tất cả lứa tuổi.
Đặc biệt là ở trẻ em dưới 5 tuổi.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất liên quan tới biến thể Omicron trên kênh Sức khỏe đời sống.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy đảm bảo sức khỏe của mình bằng cách tuân thủ quy tắc phòng chống dịch.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian để theo dõi những chương trình của chúng tôi.
Trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những video sau.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cùng với nhiều bản tin khác, hai khung giờ sáng là 7 giờ sáng và 18 giờ tối.
Chúng tôi sẽ cập nhật.
Tin tức nhanh nhất gửi đến các bạn.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.